Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh khai giảng lớp bồi dưỡng bí thư cấp ủy, cấp huyện và tương đương.
Đến dự có giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Mai Văn Chính, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Lớp học diễn ra trong 3 tuần, gồm 20 chuyên đề, 3 báo cáo bổ trợ.
Cùng các buổi thảo luận và đi thực tế.
Các học viên sẽ được cập nhật những kiến thức mới, bổ sung tổng thể kiến thức về xây dựng Đảng.
Và các mặt công tác cũng như kỹ năng xử lý những khó khăn vướng mắt trong thực thi nhiệm vụ chuyên môn cụ thể.
Của bí thư quận ủy cấp huyện và tương đương.
Bổ sung những kiến thức mới theo tinh thần nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nhất là những điểm mới về công tác xây dựng Đảng, về chủ nghĩa xã hội.
và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam, vấn đề hoàn thiện thể chế, phát triển kinh tế thị trường.